Cổng thông tin pháp lý chính thức của Nga cho biết là Tổng thống Vladimir Putin đã ký sắc lệnh công nhận độc lập và chủ quyền của các vùng Kherson và Zaporizhia ở miền nam Ukraine.
Việc công nhận độc lập và chủ quyền của hai vùng lãnh thổ này có hiệu lực ngay ngày ký.
Ngày 27 tháng 9, giới chức hai khu vực trên của Ukraine đã công bố kết quả trưng cầu ý dân về việc sáp nhập vào Nga.
Theo cơ quan bầu cử địa phương ở vùng Zaporizhia, sau khi kiểm đếm toàn bộ số phiếu, kết quả cho thấy 93,11% cử tri vùng này đã lựa chọn sáp nhập vào Nga.
Trong khi đó, giới chức vùng Kherson thông báo 87,05% cử tri khu vực này cũng đã lựa chọn sáp nhập vào Nga sau khi hoàn tất kiểm đếm toàn bộ số phiếu.
Trước đó, giới chức Nga tuyên bố người dân bốn tỉnh Donetsk, Lugansk, Zaporizhia và Kherson của Ukraine đã bỏ phiếu đồng ý sáp nhập vào Nga với số phiếu áp đảo.
Theo Moscow, các cuộc trưng cầu ý dân đều được coi là hợp lệ vì tỷ lệ người dân đi bầu vượt quá 50%. Động thái này đã vấp phải sự chỉ trích dữ dội từ bên ngoài.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres tuyên bố Nga cần có trách nhiệm tuân thủ hiến chương Liên Hợp Quốc với tư cách ủy viên thường trực Hội đồng Bảo an.
Trong khi đó, Tổng thống Ukraine khẳng định sẽ không công nhận kết quả trưng cầu ý dân ở các vùng trên và không đàm phán với Nga sau khi Moscow tiến hành trưng cầu ý dân sáp nhập 4 vùng lãnh thổ của Ukraine.